Trước sự lây lan nhanh chóng của dịch cúm gia cầm trên người tại Trung Quốc.
Bộ Y tế Việt Nam vừa có văn bản khẩn phòng chống dịch.
Bộ Y tế Việt Nam đã có công văn khẩn đề nghị các tỉnh, thành phố thực hiện ngay các biện pháp phòng chống dịch.
Gồm tăng cường ngăn chặn, bắt giữ gia cầm nhập lậu qua biên giới, xử lý nghiêm các hộ kinh doanh trái phép.
Tuyệt đối không để xảy ra hiện tượng buôn bán da cầm và các sản phẩm da cầm không rõ nguồn gốc.
Không được kiểm dịch trên thị trường, đặc biệt tại các chợ đầu mối.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn các địa phương cần tăng cường giám sát dịch bệnh trên các đàn gia cầm.
Kịp thời thông báo cho ngành y tế khi phát hiện ổ dịch.